Liên quan đến vụ việc rừng thông hơn 20 năm tuổi tại Lâm Đồng bị triệt hạ mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày hôm nay, hạt kiểm lâm huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đã phối hợp với công an huyện.
Triệu tập một số đối tượng liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Theo hạt kiểm lâm huyện Lâm Hà, bước đầu đã xác định được một người tên Nhường.
Trú tại thôn Hai Bà Trưng, xã Nam Hà, huyện Lâm Hà, thuê ông Phạm Minh Hoàng sinh năm 1996.
Chú cùng thôn thực hiện việc săn ủi trái phép đất lâm nghiệp trên diện tích hơn 4.900 m hai.
Tại tiểu khu 261B, địa bàn xã Nam Hà và đang tiếp tục điều tra làm rõ một số đối tượng vi phạm khác.